Hiện ban quản lý cửa khẩu đã chỉ đạo các lực lượng chức năng điều tiết số phương tiện này vào khu vực đỗ xe theo quy định, đồng thời phối hợp triển khai các biện pháp nhằm đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Cùng với đó, Ban Quản lý Cửa khẩu Lào Cai cũng đã trao đổi với phía Trung Quốc đề nghị kéo dài thời gian mở cửa khẩu để giải quyết lượng xe thùng rỗng, tăng số lượng lái xe phía Trung Quốc để giải quyết lượng xe còn tồn đọng bên phía cửa khẩu Việt Nam. Dự kiến trong 2 đến 3 ngày tới sẽ giải quyết được cơ bản tình trạng tồn đọng xe rỗng tại đây.